Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phối hợp với Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội.
Phát hiện đường dây đánh bạc quy mô lớn có hoạt động có tổ chức trên địa bàn thành phố thông qua trang web bóng88.com.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây này đã có số tiền giao dịch đánh bạc lên đến trên 1.500 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã triển khai 18 tổ công tác đồng loạt khám xét khẩn cấp 18 địa điểm là nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng.
Kết quả khám xét đã thu giữ 3,35 tỷ đồng tiền mặt, 3 xe ô tô, hàng chục máy tính bảng, điện thoại, nhiều chứng minh nhân dân, thẻ ngân hàng.
Và đồ vật tài liệu phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc cũng như hoạt động kinh doanh tài chính có dấu hiệu cho vay lãi nặng.
Theo cơ quan chức năng, đây là đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với quy mô lớn.
Đa số các đối tượng trong đường dây đều là thành phần cộm cán, hoạt động cho vay lãi nặng.